Bộ đội Biên phòng Hà Giang vừa khởi tố vụ án hình sự bắt 4 đối tượng tổ chức đưa 17 công dân Trung Quốc.
Từ Hà Nội lên Hà Giang xuất cảnh trái phép qua biên giới trở về nước.
Bốn đối tượng bị phát hiện bắt giữ vào khoảng 23 h ngày 31 tháng 8 trong lúc đang tổ chức đưa 17 công dân Trung Quốc.
Từ Hà Nội lên Đồng Văn, sau đó xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc với giá 30 triệu đồng.
Các đối tượng này đã bị khởi tố về tội tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép.
Riêng 17 công dân Trung Quốc nhập cảnh trái phép được cách ly theo quy định.
Và thông báo cho lực lượng chức năng nước bạn để tiến hành trao trả.